Thưa quý vị, dù trong hoàn cảnh nào, người dân Việt Nam cũng luôn phát huy tốt truyền thống quý báu của dân tộc, đoàn kết, tương thân tương ái.
Với tinh thần đó, những ngày qua, từ các cấp chính quyền cho đến người dân trong và ngoài nước đã cùng chung tay hỗ trợ nạn nhân vụ cháy trung cư mini tại Hà Nội vừa qua.